Sau khi đáp máy bay xuống sân bay Nội Bài, thầy trò hai huấn luyện viên Park Hang-seo và Mai Đức Chung.
Đã được đón về thẳng trụ sở chính phủ dự buổi gặp mặt của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chúc mừng tới hai huấn luyện viên Park Hang Seo và Mai Đức Chung.
Cùng toàn thể các cầu thủ đội tuyển bóng đá nam và nữ.
Thủ tướng nhấn mạnh, thành công của hai đội tuyển góp phần làm rạng danh non sông đất Việt.
Để lần đầu tiên sau 60 năm, Việt Nam giành chiến thắng tuyệt đối trong môn bóng đá tại đấu trường khu vực.
Giải thích việc gặp hai đội tuyển bóng đá vào chiều nay, Thủ tướng nói vì ngày 13 tháng 12.
Đội tuyển U23 Việt Nam sẽ đi tập huấn ở nước ngoài, còn các cầu thủ nữ về nhà thăm gia đình.
Vì vậy, lãnh đạo chính phủ gặp trước hai đội tuyển bóng đá mà chưa gặp được vận động viên ở các môn khác.
Thủ tướng ghi nhận việc các cầu thủ đã không tiếc thân mình lăn xả trong trận đấu.
Khiến nhiều người bị thương, tất cả đều mang tinh thần quyết chiến quyết thắng.
Thủ tướng cho rằng công lao của các huấn luyện viên và ban huấn luyện là rất lớn.
Đã thúc đẩy cả đội vững tin, điều quan trọng nhất sau các cầu thủ là dân tộc.
Là bản lĩnh và khát vọng Việt Nam. Khát vọng ấy tràn ngập trong các huấn luyện viên.
Vận động viên của chúng ta. Chiến thắng này không chỉ là chiến thắng thể thao.
Mà còn là chiến thắng của tinh thần yêu nước, của sự quyết tâm.